Cơ quan điều tra công an quận 3 tp Hồ Chí Minh cho biết vừa khám phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản.
Tại hệ thống cửa hàng FPT, FTP Shop với thủ đoạn, phương thức tinh vi quy mô lớn.
Liên tục trong tháng 7 năm 2015, trên địa bàn quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ mất trộm.
Với giá trị tài sản lớn lên tới gần 1 tỷ đồng.
Bọn trộm đã lợi dụng sự nhẹ dạ của nhân viên bảo vệ nên đột nhập lấy đi tài sản.
Và các điện thoại, máy tính bảng có giá trị.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện rất tinh vi.
Có chuẩn bị phương thức hành động khá kỹ lưỡng nên để lại rất ít dấu vết.
Trước tình hình trên, Ban chỉ huy công an quận 3 đã thành lập ban chuyên án.
Chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội khẩn trương làm rõ vụ việc.
Nhận định được cái số đối tượng trộm là có nghiên cứu kỹ và có những cái ít nhiều.
Có cái mối quan hệ với cái cửa hàng.
Bởi vì chúng vào thì lúc mà gây án thì ít để lại dấu vết và lấy được số tài sản giá trị cao.
Sau khi sàng lọc được các đối tượng tình nghi.
Thành viên ban chuyên án không kể ngày đêm họp bàn kế hoạch triển khai vây bắt các đối tượng.
Nghi vấn các đối tượng đến từ các tỉnh miền Tây.
Một tổ công tác đặc biệt đã được cử đi theo dõi khắp các tỉnh thành.
Như Vĩnh Long, An Giang, Sóc Trăng, Cần Thơ và cả biên giới Việt Nam Campuchia.
Sau hơn một tháng mật phục.
Cài cắm trinh sát, chân tướng các đối tượng đã dần lộ diện. Sau khi cài cắm trinh sát, chúng tôi xác định được chính xác đối tượng đang ở cái phòng số 3 thì chúng tôi là cho trinh sát vào và tiến hành bắt giữ.
Với những bằng chứng lập luận sắc bén của cơ quan điều tra công an quận 3.
các đối tượng trương văn kha sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
nguyễn văn phục sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
nguyễn phát đạt sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Tất cả đều quê Vĩnh Long đã phải cúi đầu nhận tội.
Tại vì hồi trước là làm bển là có, nói chung có tiếp xúc với ông bảo vệ bển.
Nên biết tính tình của ổng.
Nên cũng nhận hiểu ý rồi mới biết ổng là thích nhậu.
Mất cảnh giác của doanh nghiệp.
Vì cái lợi nhuận tuyển nhân viên ồ ạt cái kiểu đó.
Thì đối tượng biết được cái sơ hở đó.
Thì sẽ gây án và bỏ trốn thì rất là khó truy tìm.
Chuyên án kết thúc là thành quả sự nỗ lực mưu trí của các thành viên ban chuyên án.
Đội điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3.
Các đối tượng mặc dù còn rất trẻ.
Nhưng đã có những mưu tính kỹ lưỡng.
Trong quá trình phạm tội. Đây cũng là lời cảnh báo đến các gia đình trong việc giáo dục con em.
Bên cạnh đó là những sơ hở không đáng có của người dân.
Các chủ cửa hàng dẫn đến việc tạo điều kiện cho tội phạm hoạt động.